Tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương có một câu lạc bộ thiện nguyện mang tên Sức trẻ Nam Sách.
Điểm đặc biệt của câu lạc bộ này là nó được thành lập bởi một người thanh niên.
Khuyết tật giàu nghị lực, có ý chí vươn lên trong cuộc sống.
Ngay từ khi mới sinh ra, anh Phương đã mang trên mình khuyết tật một bên cơ thể.
Những khuyết tật này khiến tay phải và chân phải của anh rất yếu, đi lại không vững.
Vượt qua những khuyết tật của cơ thể, anh Phương cố gắng học tập và sinh hoạt như các bạn đồng trang lứa.
Khoảng thời gian theo học tại trường Cao đẳng Dược Hải Dương đã giúp anh có cơ hội.
Tham gia rất nhiều phong trào nhân đạo, từ thiện do các cấp ngành tổ chức.
Thấu hiểu còn nhiều mảnh đời khó khăn hơn mình, anh đã cùng với những người bạn.
Thành lập câu lạc bộ thiện nguyện Sức trẻ Nam Sách. Thì tôi về tôi phát triển ở huyện Nam Sách để cho các bạn học sinh cái lứa tuổi các bạn trẻ để tham gia các hoạt động tình nguyện tính nhân văn này, để sau này con người sẽ có tính yêu thương nhau hơn. Bên cạnh cái việc phát cháo thì câu lạc bộ cũng tham gia các hoạt động từ thiện giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn trong huyện, các bà mẹ Việt Nam anh hùng rồi các trẻ em khuyết tật.
Với hoạt động nòng cốt là phát cháo miễn phí cho bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nam Sách.
Đã thu hút được nhiều hơn những tấm lòng muốn chia sẻ khó khăn với những mảnh đời bất hạnh.
Đến nay, câu lạc bộ do anh Phương chủ nhiệm luôn duy trì 20 thành viên và các hoạt động thiện nguyện.
Cũng đa dạng hơn như thăm tặng quà cho trẻ em khuyết tật, nạn nhân da cam, người già neo đơn.